Giá cà phê Robusta tại London giao tháng 9 đã tăng 6 đô la một tấn, giao tháng 11 tăng 8 đô la một tấn.
Trong khi đó, tại sàn New York ở Mỹ, giá cà phê Arabica giao tháng 12 cũng đã tăng 2,10.
Đây chính là tín hiệu tích cực từ thị trường thế giới, có thể đẩy mức giá cà phê trong nước tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ký ban hành thông tư giảm nhiều loại giá phí hỗ trợ các doanh nghiệp hàng không đến hết ngày 30 tháng 9.
Trong thời gian này, mức giá dịch vụ cất cánh hạ cánh tàu bay và giá dịch vụ điều hành bay đi đến đối với các chuyến bay nội địa áp dụng bằng 50% mức giá theo quy định.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải áp dụng mức giá tối thiểu là 0 đồng đối với 8 dịch vụ hàng không do nhà nước quy định khung giá.
Như dịch vụ thuê sân đậu máy bay, thuê quầy làm thủ tục hành khách, tra nạp xăng dầu hàng không, dịch vụ mặt đất.
Bộ cũng áp giá tối thiểu 0 đồng với ba dịch vụ phi hàng không do nhà nước quy định khung giá.
Gồm cho thuê mặt bằng tại nhà ga hành khách, cho thuê mặt bằng tại nhà ga hàng hóa, dịch vụ cơ bản thiết yếu tại nhà ga hành khách.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, dịch COVID-19 mới xuất hiện trở lại vào cuối tháng 7 nên chưa ảnh hưởng quá nặng nề đến tâm lý cộng đồng doanh nghiệp.
Số doanh nghiệp thành lập mới trong tháng 8 vẫn tăng 1,5% so với tháng trước, vốn đăng ký tăng 20,7.
Trong tháng, cả nước còn có 4.775 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Tính chung 8 tháng, cả nước có 88.700 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, giảm 2% so với cùng kỳ năm trước.
Một số ngành lĩnh vực hoạt động có số doanh nghiệp thành lập mới tăng trở lại như khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản, khu vực công nghiệp và xây dựng, sản xuất phân phối điện nước ga.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế, thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.